Bạc Liêu, một tỉnh ven biển đồng bằng sông Cửu Long, là vùng đất khá giàu tiềm năng về phát triển du lịch.
Trong nhiều năm qua, nhất là trước và sau Tết Nguyên đán, lượng du khách ở trong nước đến Bạc Liêu rất lớn.
Nhằm phục vụ tốt nhu cầu của nhân dân, các cấp chính quyền, các doanh nghiệp của tỉnh đã có nhiều cố gắng.
Nỗ lực tạo hình ảnh và ấn tượng tốt đẹp với du khách xa gần vào những ngày đầu xuân mới này.
Hiện nay Bạc Liêu có gần 50 di tích lịch sử văn hóa, cùng với đường bờ biển dài hơn 56 km khá đẹp.
Mỗi năm thu hút từ 1,2 đến gần 1,5 triệu khách du lịch.
Đặc biệt là dịp trước và sau Tết Nguyên đán, lượng du khách ở các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Và nhiều nơi trong cả nước tham quan Bạc Liêu rất lớn.
Trung tâm Điện gió Bạc Liêu, khu du lịch nổi tiếng Nhà Mát, khu Phật Bà Hải Nam.
Những em nhỏ đáp ứng được nhu cầu vui chơi giải trí cho những em nhỏ và nhu cầu giao tiếp cũng như là học hỏi cho những cái người khách du lịch phương xa cũng như trong và ngoài tỉnh. Nhằm giải quyết vấn đề này, Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã đầu tư trên 500 tỷ đồng.
Cải tạo, mở rộng, nâng cấp tuyến đường Văn Cao Lầu từ khu trung tâm thành phố ra cửa biển thuộc phường Nhà Mát.
Nhằm đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế xã hội, nhất là phát triển du lịch.
Năm 2016, Bạc Liêu đã đón trên 1,3 triệu lượt khách.
Năm 2017, phấn đấu đón 1,5 triệu lượt khách.
Hy vọng mùa xuân này, ngành du lịch Bạc Liêu sẽ tạo thêm sinh khí mới, cơ hội mới phát triển.
Thật sự trở thành ngành kinh tế mũi nhọn, đáp ứng yêu cầu thời kỳ hội nhập và phát triển của đất nước.